Bên cạnh những tác dụng của việc tiêm vaccine, nhiều người cũng lo lắng đến những ảnh hưởng của nó đến sức khỏe.
Đặc biệt là những người đang hoặc có ý định mang thai.
Theo nghiên cứu mới nhất được công bố trên tạp chí Dịch tễ do Viện Y tế Quốc gia Mỹ NIH tài trợ.
Vaccine ngừa COVID-19 không ảnh hưởng đến khả năng thụ thai.
Nghiên cứu được thực hiện với sự tham gia của hơn 2.000 phụ nữ từ 21 đến 45 tuổi.
Họ đã hoàn thành một bản câu hỏi theo định kỳ mỗi 8 tuần cho đến khi họ mang thai hoặc đến 12 tháng nếu họ không mang thai.
Các câu hỏi liên quan đến thu nhập và trình độ học vấn, lối sống cũng như tiền sử sinh sản và các yếu tố y tế.
Bao gồm cả việc họ đã được chủng ngừa COVID-19 hay chưa và liệu họ hoặc bạn đời của mình đã từng nhiễm virus SARS-CoV-2 hay chưa.
Họ cũng mời những người nam từ 21 tuổi trở lên hoàn thành bản hỏi tương tự.
Kết quả cho thấy không có sự khác biệt nào về cơ hội thụ thai giữa các cặp đôi đã tiêm phòng và chưa tiêm phòng.
Trong đó ít nhất một người đã được tiêm ít nhất một liều vaccine.
Tuy nhiên, các cặp vợ chồng có cơ hội thụ thai thấp hơn 18% nếu người nam nhiễm virus SARS-CoV-2.
Trong vòng 60 ngày trước chu kỳ kinh nguyệt của người phụ nữ.
Điều này cho thấy COVID-19 có thể tạm thời làm giảm khả năng sinh sản của nam giới.
Kết quả tương tự khi các nhà nghiên cứu xem xét các yếu tố có khả năng ảnh hưởng đến kết quả.
Chẳng hạn như loại vaccine mà những người tham gia nhận được, cách họ được tiêm gần đây.
Liệu họ có phải là người Mỹ hoặc Canada hay không và các cặp vợ chồng không có tiền sử vô sinh.
Được biết, triệu chứng sốt làm giảm số lượng và khả năng di chuyển của tinh trùng, thường xảy ra khi nhiễm virus SARS-CoV-2.
Và do đó có thể giải thích cho sự suy giảm tạm thời về khả năng sinh sản ở các đôi.
Mà bạn tình nam bị nhiễm bệnh gần đây.
Các lý do khác có thể là do viêm tinh hoàn và các mô lân cận, rối loạn cương dương.
Tất cả đều phổ biến sau khi nhiễm virus SARS-CoV-2.
Các nhà nghiên cứu kết luận, vaccine COVID-19 không có mối liên hệ gây hại nào đối với khả năng sinh sản.
Việc chủng ngừa COVID-19 cũng có thể giúp ngăn ngừa các nguy cơ lây nhiễm virus SARS-CoV-2 cho bà mẹ và thai nhi.
Một nghiên cứu sơ bộ tại Israel cho thấy, mặc dù mũi tăng cường thứ hai giúp tăng cường lượng.
Kháng thể, điều này là chưa đủ để ngăn ngừa người dùng nhiễm biến chủng Omicron.
Hiện tại chúng tôi biết rằng mức độ kháng thể cần thiết để bảo vệ trước khả năng lây nhiễm Omicron.
Là quá cao với số lượng vaccine tạo ra.
Ngay cả khi đó là loại vaccine tốt, Reuters dẫn lời bà Julie Gerard Yorjai.
Giám đốc đơn vị bệnh truyền nhiễm của trung tâm y tế C3 của Israel, nói với các phóng viên.
Trung tâm y tế C3 đã tiêm mũi nhắc lại lần thứ hai cho các nhân viên.
Và đang nghiên cứu tác dụng của liều vaccine.
Pfizer tăng cường ở 154 người sau 2 tuần.
Thử nghiệm tương tự cũng áp dụng với vaccine Moderna ở 120 người sau một tuần.
Họ so sánh nhóm người này với đối tượng chưa nhận mũi thứ tư.
Những người trong nhóm Moderna trước đó đã tiêm 3 mũi Pfizer.
Bà Regep Yorjai cho biết, vaccine đã tăng lượng kháng thể cao hơn một chút so với liều thứ ba.
Tuy nhiên, điều này là chưa đủ đối với Omicron, bà Regev Yochay kết luận.
Tuy nhiên, phát hiện mới nhất của bệnh viện là những kết luận đầu tiên trên thế giới.
Về chủ đề này và cũng dừng lại ở mức sơ bộ và chưa được công bố rộng rãi.
Israel là quốc gia đầu tiên trên thế giới triển khai tiêm liều vaccine thứ tư.
Cho nhóm dễ bị tổn thương và có nguy cơ cao.
Theo bà Ragep Yorjai, bất chấp hiệu quả hạn chế của lần tiêm thứ tư.
Quyết định tiêm vaccine cho những người có hệ miễn dịch suy giảm vẫn mang lại lợi thế nhỏ.
Tuy nhiên, bà không khuyến nghị mở rộng chiến dịch này cho toàn dân.
Nếu ai đó đối mặt với rủi ro, họ nên đi tiêm phòng ngay bây giờ.
Ngược lại, chờ đợi có lẽ sẽ là giải pháp tốt hơn, bà nói.
Theo các quan chức y tế, liều vaccine tăng cường cung cấp miễn dịch chống lại biến thể Omicron.
Bởi vậy, họ đang cân nhắc sử dụng liều thứ tư.
Tuy nhiên, một số chuyên gia tin rằng điều đó có thể không cần thiết.
Khi cuối cùng con người có thể sống chung với Covid-19.
Dữ liệu mới nhất từ Anh cho thấy liều vaccine thứ ba có hiệu quả chống lại Omicron.
Khả năng ngăn ngừa bệnh trở nặng lên đến 80.
Phòng thí nghiệm y tế London cho biết.
Thành công của Omicron có thể khiến một loại vaccine khác trở nên không cần thiết.
Đang có mặt ở Nam Phi, nơi phát hiện ra ca Omicron đầu tiên.
Ông Feldman ghi nhận, chủng mới ít nghiêm trọng hơn Delta.
Khi nhanh chóng lan rộng, Omicron đang gây ra sự hủy diệt cho chính mình.
Các kháng thể do từng nhiễm Omicron tác dụng với một số chủng khác.
Omicron có khả năng lây truyền ở Nam Phi nhanh đến mức phần lớn dân số chưa tiêm vaccine.
Đã nhiễm bệnh và phục hồi.
Sĩ Feldman nói.
Có vẻ số ca bệnh đã lên đỉnh điểm và đang giảm dần.
Tin tốt hơn nữa là phản ứng miễn dịch của những người từng nhiễm Omicron dường như tăng khả năng bảo vệ chống lại Delta gấp 4 lần.
Điều đó có nghĩa là Omicron đang nhanh chóng thay thế chủng Delta, ít lây nhiễm nhưng nghiêm trọng hơn.
Các chuyên gia tin rằng, giống như tất cả các loại virus.
Việc từng nhiễm Omicron sẽ đem lại khả năng miễn dịch tự nhiên.
Tuy nhiên, tiến sĩ Louis Ostrowski, trưởng bộ phận bệnh truyền nhiễm tại trung tâm.
Khoa học Y tế Đại học Texas của Mỹ cho rằng các kháng thể bắt đầu giảm sau vài tháng.
Tiến sĩ Ostrowski dự đoán, nhiễm Omicron không đảm bảo khả năng chống lại các biến thể trong tương lai.
Vaccine cung cấp sự bảo vệ hiệu quả và lâu dài hơn.
Mặc dù nhẹ hơn nhưng Omicron vẫn gây ra những ca nhập viện và tử vong.
Tiến sĩ Feldman nhận định, nếu đại dịch ở Vương quốc Anh theo xu hướng tương tự như Nam Phi.
Chỉ những người dễ bị tổn thương mới cần tiêm tăng cường liều thứ tư.
Vị chuyên gia này nói thêm, sẽ có những biến thể khác, nhưng Omicron có khả năng là biến thể gây lo ngại cuối cùng.
Covid-19 đã trở thành bệnh đặc hữu gần giống như bệnh cúm.
Hiện có nhiều bằng chứng cho thấy vaccine không phải 100% hiệu quả trong việc ngăn chặn một người đã tiêm chủng đầy đủ nhiễm bệnh.
Hoặc lây lan virus cho người khác.
Điều này được chứng minh bằng sự kiện siêu lây nhiễm diễn ra ở quần đảo tự trị Faroe của Đan Mạch.
Nơi này có 21 trên 33 nhân viên chăm sóc sức khỏe đã tiêm 3 liều vaccine COVID-19.
Nhưng vẫn nhiễm Omicron, thậm chí trước khi tham gia sự kiện 36 giờ, tất cả đều đã xét nghiệm PCR hoặc xét nghiệm nhanh.
Một số người, đặc biệt là đối tượng bài vaccine sẽ coi đây là bằng chứng cho thấy vaccine không hiệu quả.
Tuy nhiên, điều này không nằm ngoài dự đoán của giới khoa học.
Ngay cả với những biến chủng cũ chẳng hạn như Delta, giới khoa học đã khẳng định vaccine không cung cấp khả năng tránh nhiễm virus.
Tức là hoàn toàn ngăn ngừa mắc bệnh.
Không ai tuyên bố vaccine COVID-19 cung cấp khả năng tuyệt đối đó.
Và đây có thể là một mục tiêu không bao giờ đạt được.
Vaccine chỉ có thể bảo vệ ở một mức độ nào đó, vậy nhưng lớp bảo vệ mỏng manh này vẫn giúp làm chậm quá trình lây lan.
Ở chiều ngược lại, vaccine cung cấp khả năng bảo vệ tuyệt đối ở khía cạnh khác, đó là ngăn ngừa người bệnh xuất hiện triệu chứng nặng.
Sự bảo vệ này quan trọng không kém, thậm chí là đặc biệt quan trọng bởi nó giữ cho phần lớn người mắc không phải nhập viện và tử vong.
Đối với biến chủng Delta, khả năng bảo vệ của vaccine chống lại bệnh nặng và tử vong là hơn 90%, rồi giảm dần nhưng không đáng kể.
Việc này xảy ra ít nhất 5 tháng sau khi tiêm liều thứ hai.
Khi Omicron lần đầu tiên xuất hiện, số lượng đột biến trên gai protein của biến chủng này khiến cho giới nghiên cứu lo lắng về tác dụng của vaccine.
Dữ liệu cho thấy hai liều vaccine Pfizer, BioNTech hoặc AstraZeneca cung cấp khả năng bảo vệ hạn chế chống lại Omicron.
Tuy nhiên, khả năng này sẽ được tăng cường nếu tiêm thêm một liều.
Với đối tượng dễ bị tổn thương, việc tiêm thêm một liều là điều cấp thiết.
Người trên 80 tuổi có nguy cơ xuất hiện triệu chứng nặng gấp 300 lần so với người dưới 40 tuổi.
Cần lưu ý dù Omicron có thể ít nghiêm trọng hơn so với người đã tiêm chủng đầy đủ, đây vẫn là căn bệnh nguy hiểm với nhóm không chủng ngừa.